Theo thông tin từ báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây đã xuất hiện một loại ma túy mới nhập khẩu trái phép qua đường hàng không.
Đã bị cơ quan hải quan phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Trước đó, qua kiểm tra hàng hóa nhập khẩu, Cục Hải quan tp Hcm đã phát hiện.
Thu giữ 720 gram ma túy loại mới gồm hợp chất ma túy tổng hợp dạng bột.
Pha trộn đóng thành gói nước trái cây có tên là Crispy Fruit nước nho.
Trọng lượng 7 gram một gói. Loại ma túy này hòa tan được vào nước như nước giải khát.
Khi uống sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần và có thể đe dọa đến tính mạng nếu sử dụng quá nhiều.
Loại ma túy này mới được các đối tượng gọi là nước vui.
Và được đóng thành từng gói bột nhỏ với bao bì có hình ảnh màu.